Theo báo cáo của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Khánh Hòa.
Đến 15 giờ ngày 17 tháng 12, mưa có giảm nhưng nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh vẫn còn ngập lụt.
Trên địa bàn có một người bị thương, 22 căn nhà bị sập, 903 căn nhà bị ngập, 161 hộ dân, 140 người phải sơ tán.
Ba tàu thuyền bị chìm và nhiều vùng trũng ở ven sông Cái, sông Dinh ngập sâu khoảng 0,6 mét.
Nhiều khu vực bị chia cắt hoàn toàn, nhiều công trình giao thông thủy lợi bị sạt lở nghiêm trọng.
Các địa phương bị thiệt hại nặng nhất gồm thành phố Nha Trang, huyện Vạn Ninh, thành phố Cam Ranh, huyện Cam Lâm.
Văn phòng Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Trong những ngày tới, thời tiết mưa lũ tiếp tục diễn biến cực đoan và phức tạp.
Vì vậy, người dân, chính quyền địa phương cần hết sức chủ động phòng chống lũ lụt theo phương châm 4 tại chỗ.
Để hạn chế thấp nhất thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo các đơn vị quản lý hồ chứa trên địa bàn tỉnh.
Phải chủ động theo dõi lượng mưa, tính toán lưu lượng nước đổ về hồ, cân bằng mực nước đến.
Và đi chủ động giảm lưu lượng xả để giảm ngập cho vùng hạ du, nhất là địa bàn thành phố Nha Trang.
Không điều tiết xả lũ vào ban đêm để tránh thiệt hại cho người dân vùng hạ du.